Tại Hải Phòng, Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng tổ chức hội nghị trao đổi kinh nghiệm hoạt động Cổng thông tin điện tử 30 tỉnh thành phố lần thứ hai năm 2000.
Các cổng thông tin điện tử đã thực hiện hiệu quả chức năng giao tiếp hai chiều giữa chính quyền với người dân qua các hình thức tọa đàm, đối thoại trực tuyến.
Từ đó giúp định hướng dư luận, tạo sự đồng thuận trong việc thực hiện các chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Giải đáp những câu hỏi ý kiến của nhân dân về những vấn đề nảy sinh trong đời sống xã hội, điển hình như các tỉnh Thái Nguyên, Thừa Thiên Huế, Yên Bái, Lào Cai.
Về nhiệm vụ đề ra trong thời gian tới, các tỉnh thành phố tiếp tục tập trung duy trì, vận hành tốt hoạt động của cổng thông tin điện tử.
Chủ động tham mưu, tạo cơ sở để các cấp, các ngành, các đoàn thể, đơn vị trên địa bàn chủ động xây dựng các biện pháp tổ chức thực hiện có hiệu quả.
Các hoạt động cung cấp thông tin và dịch vụ công trực tuyến, góp phần minh bạch hoạt động của cơ quan nhà nước và đẩy mạnh quảng bá hình ảnh của tỉnh, thành phố.